Trận siêu kinh điển giữa Barcelona và Real Madrid mùa giải năm nay sẽ được diễn ra vào Chủ nhật ngày 28 tháng 10, muộn hơn một ngày so với dự kiến ban đầu nhằm phục vụ cho truyền hình.
Cụ thể, trận đấu sẽ được bắt đầu lúc 4 giờ 15 chiều theo giờ địa phương, nghĩa là 21 giờ 15 phút theo giờ Việt Nam.
Trận lượt về El Clasico mùa giải này sẽ được diễn ra vào cuối tuần đầu tiên trong tháng 3 năm 2019, với ngày chính xác và thời gian bắt đầu sẽ được xác định vào cuối năm nay.